Rạng sáng nay, một trận lốc xoáy kinh hoàng đã xảy ra tại nhiều xã ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Gây thiệt hại nặng nề về tài sản của người dân. Công tác khắc phục hậu quả sau lốc xoáy đang được khẩn trương triển khai.
Ngôi nhà của vợ chồng ông Thủy tại xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
May mắn thoát nạn nhưng nhà cửa, tài sản trong nhà bị hư hại nghiêm trọng.
Cái là bắt đầu tôi ồ một phát, có chú chặn được cái cửa, có chú chạy kiếm cái mũ bảo hiểm, đậu lên là có kêu 434.
Mọi thứ được rồi, mình mới an tâm.
Rồi hơi trồng giò mong mưa ngầu suốt đêm. Tôi điếng lòng nó, tôi sợ quá sợ đi, tự vì nó chết nó ngã cái nó rầm rầm rầm hết, nó tôi sợ quá sợ.
Trận lốc xoáy xảy ra vào rạng sáng nay đã gây thiệt hại hơn 70 nhà dân ở 5 xã trên địa bàn huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đó có nhiều nhà bị tốc mái, hư hại gần như hoàn toàn.
Đây là cơn lốc xoáy cực lớn kể từ đầu năm đến nay xảy ra tại đây.

Vụ lốc xoáy xảy ra trong đêm nhưng rất may không gây thương vong về người.
Công tác khắc phục hỗ trợ các hộ dân bị thiệt hại do lốc xoáy gây ra.
Đang được chính quyền địa phương phối hợp với lực lượng công an và các lực lượng khác khẩn trương triển khai để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.